Xây dựng chiến lược phát triển giáo dục nghề nghiệp giai đoạn 2021-2030 phải thật bài bản, khả thi.
Theo hướng tiếp cận thị trường lao động là nội dung được lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và các chuyên gia nhấn mạnh tại hội thảo định hướng xây dựng chiến lược phát triển giáo dục nghề nghiệp.
Giai đoạn 2021-2030 diễn ra ngày hôm nay tại Hà Nội.
Hội thảo do Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp, Tổ chức Lao động Quốc tế ILO và GIZ phối hợp tổ chức.
Việt Nam đã hội nhập sâu rộng với thế giới, khu vực thông qua việc ký kết các hiệp định FTA thế hệ mới.
Đòi hỏi giáo dục nghề nghiệp Việt Nam phải đổi mới, thích ứng linh hoạt, hiệu quả với các thay đổi của thời đại.
Coi trọng đào tạo chất lượng cao, tiếp cận chuẩn khu vực, quốc tế, đồng thời dễ tiếp cận cho mọi người.
Đáp ứng được nhu cầu học tập suốt đời của người dân.
Do đó, cần phải xây dựng một chiến lược phát triển giáo dục nghề nghiệp thật bài bản, khả thi theo hướng tiếp cận thị trường lao động. Chiến lược nó bao gồm những quan điểm chủ trương rất lớn về phát triển giáo dục nghề nghiệp theo từng trình độ, theo từng nhu cầu, theo từng kỹ năng, và chiến lược giai đoạn này cần phải thể hiện được rõ những cái yêu cầu đó để định hướng.
Cho thị trường, định hướng cho người lao động, định hướng cho doanh nghiệp, họ có được cái sử dụng được cái nhân lực tốt nhất, người học thì học và kiếm được cái cơ hội việc làm tốt nhất. Hội thảo cũng tập trung phân tích về cung cầu kỹ năng trên thị trường lao động hiện nay.
Và những vấn đề đặt ra đối với dự báo nhu cầu nhân lực bậc giáo dục nghề nghiệp thời kỳ hai nghìn
21-2030.
Đặc biệt, vấn đề giáo dục nghề nghiệp cần được tiếp cận làm sao để cụ thể hóa được định hướng trước mắt.
Cũng như lâu dài, đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của đất nước. Tập trung vào đầu tư những cái ngành nghề mà có cái giá trị gia tăng cao, chất lượng cao. Cái đấy là những.
Thứ hai là những cái mảng mang tính chất chính sách xã hội, an sinh xã hội, nó phải song song với hai chân. Hai chân nữa là công và tư, phải tạo ra cái cơ chế để cung cấp cái dịch vụ công cho cả cái bởi nhà nước, bởi các cái khu vực của công lập lẫn cái khu vực của tư thục. Thủ tướng Chính phủ ban hành chỉ thị số 24 về đẩy mạnh phát triển nhân lực có kỹ năng nghề.
Góp phần nâng cao năng suất lao động và tăng năng lực cạnh tranh quốc gia trong tình hình mới.
Chiến lược phát triển giáo dục nghề nghiệp giai đoạn mới phải phù hợp với thực tiễn phát triển kinh tế xã hội nói chung.
Và phát triển của ngành nói riêng và không để nằm ngoài chiến lược an sinh xã hội giai đoạn.
2021-2030. Ý kiến tại các hội thảo tiếp theo.
Sẽ tập trung vào các vấn đề chuyên môn cụ thể để hoàn thiện trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.